Thưa quý vị, từ tin báo có một tử thi đang trong giai đoạn phân hủy.
Nạn nhân được xác định là chị Trần Thị Lụa, trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Tử vong tại phòng trọ ở đội 4 khu phố An Bình, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên.
Công an tỉnh Hưng Yên đã khẩn trương điều tra và bắt giữ được hung thủ giết người.
Đối tượng gây án là Vũ Văn Tuất, trú tại huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Khi đang lẩn trốn tại thôn Hội, xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày 24 tháng 1 năm 2022, Tuất đến phòng trọ của chị Lụa chơi và ngủ lại.
Đến khoảng 4 giờ ngày 25 tháng 1 năm 2022, khi chị Lụa đang ngủ.
Tuất đã dùng tay bóp cổ cho đến khi chị Lụa không cử động được nữa.
Sau đó Tuất tháo hai chiếc nhẫn, một đôi bông tai bằng kim loại màu vàng chị Lụa đang đeo trên người.
Tiếp đó lục xoát trong phòng chị Lụa lấy một điện thoại di động, một sạc điện thoại.
Hai dây chuyền và một lắc tay đều bằng kim loại màu vàng.
Được biết, Tuất từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với hai đối tượng để điều tra về tội giết người.
Đó là Inisa Ayun, trú tại xã Yayong và Phan Văn Hậu Ayun.
Trú tại thị trấn Phước An, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra, ngày 14 tháng 7 năm 2021.
Inisa cầm theo một cái cuốc và một con dao đến nhà Hậu để giúp làm ruộng.
Sau khi làm ruộng xong.
Cả hai về nhà Hậu tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, Hậu điều khiển xe máy chở Inisa về nhà.
Trên đường về, cả hai gặp anh Izon Bi Á nằm chơi bên lề đường.
Mặc dù không có mâu thuẫn gì nhưng cả hai đã dừng xe và đi đến gây sự với anh Izon.
Trong lúc lời qua tiếng lại, Inisa đã cầm cuốc bổ thẳng một nhát vào đầu anh Izon.
Sự việc chỉ dừng lại khi mà người dân phát hiện và can ngăn.
Anh Izon bị thương tích nặng.
Tại Bình Định vào rạng sáng ngày hôm nay.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Quy Nhơn.
Đã bắt được đối tượng Nguyễn Công Bạn, trú tại xã Tây Gian, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Là nghi can thực hiện nhiều vụ cướp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 h ngày 20.
Tháng 1 năm 2022, Nguyễn Công Bạn điều khiển xe mô tô đi trên đường.
Với ý định tìm những người phụ nữ để cướp giật.
Khi phát hiện chị Mai Thị Kim Hồng điều khiển xe mô tô.
Chở chị Mai Thị Kim Loan đi phía trước cùng chiều.
Trên vai trái có mang một túi sách màu nâu liền bám theo.
Khi đến địa đường Lạc Long Quân thuộc phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Đối tượng Nguyễn Công Bạn áp sát bên trái chị Hồng.
Rồi dùng tay giật túi sách, bên trong có một điện thoại di động.
100 đô la Mỹ cùng nhiều giấy tờ, thẻ ngân hàng.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an thành phố Quy Nhơn đã kịp thời.
Truy bắt được Nguyễn Công Bạn khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Tây Sơn.
Liên quan đến đường dây mua bán người qua Campuchia, vào ngày hôm qua 28 tháng 1.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an tỉnh Thái Bình bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Ngọc Tuyền, sinh năm 1994, trú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Tuyền là đối tượng cầm đầu trong đường dây.
Buôn bán người từ Việt Nam qua Campuchia vừa bị công an tỉnh Đồng Nai.
Triệt xóa vào ngày 4 tháng 1 năm 2000.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền bị bắt giữ khi vừa từ Campuchia về quê ăn Tết.
và đang trên đường đi mua xe ô tô.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một số tài liệu.
Liên quan đến đường dây mua bán người nói trên.
Hiện đối tượng Tuyền đã được di lý về Đồng Nai để tiếp tục điều tra.
Trước đó ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng gồm Nguyễn Tiến Dũng, Lộc Thị Luân.
Để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán người.
Đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa bị khởi tố về hành vi tổ chức môi giới.
Đưa người xuất cảnh trái phép.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến 29 tháng 12 năm 2021.
Các đối tượng đã cấu kết rụ rỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam.
Bán cho một số đối tượng ở Campuchia để phục vụ khách.
Tại các cơ sở karaoke, massage trá hình.
Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam phải chi số tiền.
Từ 100 triệu đồng đến 150 triệu đồng một người.
Tại cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng.
Bộ đội Biên phòng Cao Bằng đã tiếp nhận 87 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép.
Do đại đội quản lý biên giới huyện Long Châu, Trung Quốc trao trả.
Toàn bộ 87 công dân trên đều xuất nhập cảnh và cư trú bất hợp pháp.
Trên lãnh thổ Trung Quốc.
Trong số công dân Việt Nam trên có 37 nữ, 50 nam cư trú tại các tỉnh Thanh Hóa.
Bắc Giang, Hà Giang, Điện Biên, Hải Dương, Cao Bằng, Phú Thọ, Quảng Bình.
Mục đích vượt biên trái phép sang Trung Quốc là để làm thuê hoặc lấy chồng.
Lực lượng chức năng Trung Quốc đã truy quét bắt giữ trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm 2021.
Đến 13 tháng 1 năm 2022 và được đưa đi cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung ở Trung Quốc.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã xử phạt vi phạm hành chính.
Đưa đi cách ly theo đúng quy định.
Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam và lãnh đạo Công an thành phố Phủ Lý.
Về tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Phục vụ nhân dân đi lại được thuận tiện an toàn.
Những ngày vừa qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý đã tăng cường lực lượng.
Phương tiện, triển khai đồng bộ các biện pháp, tổ chức đợt cao điểm ra quân.
Tuần tra kiểm soát, chủ động phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Trong đêm ngày 28 tháng 1, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý đã phát hiện lập biên bản 7 trường hợp vi phạm.
Trong đó một trường hợp thay đổi hình dáng, kích thước, đặc tính của xe.
6 trường hợp vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm và nồng độ cồn.
Xử phạt tổng số tiền trên 30 triệu đồng thu nộp ngân sách nhà nước.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng có liên quan.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên địa bàn các phường xã.
Đặc biệt là các tuyến địa bàn trọng điểm về trật tự an toàn giao thông.
Phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, nhất là các trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Mũ bảo hiểm, thay đổi kết cấu xe, lạng lách, đánh võng, nẹt bô, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông thường xuyên ở mức cao.
Nhất là hiện nay đã vào thời điểm cuối năm trong tình trạng trạng thái bình thường mới.
Và do vậy lượng người và phương tiện lưu thông qua tuyến quốc lộ 1 càng gia tăng đột biến.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã đồng loạt ra quân.
Duy trì tuần tra kiểm soát, đảm bảo giao thông thông suốt cho người dân đi lại vui xuân đón Tết an toàn.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Ninh Bình.
Mật độ phương tiện rất lớn, mỗi ngày có tới hàng chục vạn phương tiện lưu thông.
Quốc lộ 1A đoạn qua địa phận Ninh Bình tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân đảm bảo an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Tuần tra bám chốt, bám đường, điều tiết phương tiện, tuần tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Chúng tôi đã triển khai huy động 100% lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật phục vụ.
Cho công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong quá trình tập trung.
Tuần tra kiểm soát thì chúng tôi đã bố trí các tổ công tác sử dụng các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Phát hiện các hành vi vi phạm mà là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Toàn tuyến quốc lộ 1 chạy qua địa bàn tỉnh Ninh Bình có chiều dài trên 50 km.
Trong đó 34,5 km quốc lộ 1A và 17 km quốc lộ 1T.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Ninh Bình.
Từ đầu năm đến nay, trên tuyến quốc lộ 1.
Đã xảy ra 24 vụ tai nạn giao thông, làm 8 người chết, 10 người bị thương.
Một trong những nguyên nhân chủ yếu dẫn tới tai nạn giao thông được xác định.
Là do ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông còn hạn chế.
Tính trong năm 2021, phòng đã lập biên bản xử lý gần 6.800 trường hợp vi phạm luật giao thông.
Trên quốc lộ 1, phạt tiền trên 19 tỷ đồng.
Phổ biến với các hành vi là chạy quá tốc độ quy định.
Lái xe khi đã sử dụng rượu bia, vượt ẩu, đi không đúng phần đường.
Chúng tôi cán bộ chiến sĩ của phòng nghiêm chỉnh chấp hành cái mệnh lệnh của lãnh đạo phòng.
Tăng cường quân số để phòng chống ùn tắc dịp Tết Nguyên đán.
Chống các biểu hiện như đua xe, lạng lách đánh võng để gây cản trở giao thông.
Và chúng tôi đã đảm bảo quân số để thường trực phòng chống ùn tắc giao thông.
Để cho người dân tham gia cái Tết an toàn và vui vẻ.
Bên cạnh đó, do lượng xe ô tô cá nhân tăng cao.
Cùng nhiều xe vận tải chở vật liệu xây dựng.
Trong khi một số đoạn trên quốc lộ 1A còn nhỏ, hẹp, dẫn đến tình trạng ủn tắc giao thông.
Dự kiến trong thời gian những ngày cuối năm, tình trạng phương tiện lưu thông sẽ còn tiếp tục tăng cao.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1.
Trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 1A, phòng cảnh sát giao thông và công an các huyện.
Thành phố trên tuyến đã tích cực phối hợp với các cấp, các ngành tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Về an toàn giao thông cho nhân dân, đồng thời ra quân kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Với các giải pháp quyết liệt và sự nỗ lực của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Ninh Bình. Tin rằng tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Luôn được giữ vững trong thời điểm cuối năm, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Góp phần kiềm chế tai nạn giao thông để mọi người tham gia giao thông được thông suốt và bình an.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố vụ án nhận hối lộ để xét duyệt cấp phép.
Cho các công ty thực hiện chuyến bay đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài về nước nhằm trục lợi cá nhân.
Xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Cùng về tội nhận hối lộ theo quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự và lệnh khám xét đối với 4 bị can bao gồm.
Nguyễn Thị Hương Lan, sinh năm 1974 tại Hà Nội, nghề nghiệp, Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Đỗ Hoàng Tùng, sinh năm 1980 tại Hà Nội, nghề nghiệp Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lê Tuấn Anh, sinh năm 1982 tại Hưng Yên, nghề nghiệp Chánh văn phòng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lưu Tuấn Dũng, sinh năm 1987 tại Hà Nội, nghề nghiệp Phó phòng Bảo hộ công dân, Cục lãnh sự, Bộ Ngoại giao.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối.
Cao phê chuẩn, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bốn bị can theo lý lịch và tội danh đã viện dẫn nêu trên.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an thông báo để các cá nhân đơn vị có liên quan biết, chủ động liên hệ làm việc. Chỉ với một cờ lê và hai tuốc nơ.
cơ quan an ninh điều tra bộ công an thông báo để các cá nhân đơn vị có liên hệ làm việc

Từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021, bằng thủ đoạn dùng xe máy rảo qua nhiều tuyến đường khu dân cư.
Thấy nhà dân vắng chủ hoặc sơ hở thì Cường đã lẻn vào phá khóa trộm cắp tài sản.
Điển hình là vụ trộm tại một nhà dân trên địa bàn quận Thanh Khê.
Cường đã đột nhập đục kết sắt lấy đi 4 cây vàng và nhiều trang sức bằng vàng giá trị gần 500 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được Cường bán đi và nạp tiền vào các tài khoản game online.
Tính đến thời điểm bị bắt, Cường đã gây ra 17 vụ trộm cắp đột nhập tại nhiều quận trên địa bàn thành phố.
Giá trị tài sản ước tính gần 1 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Hùng Cường 13 năm 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Với hành vi buôn lậu, ba đối tượng gồm Nguyễn Hoàng Hiếu, Trần Quốc Tuấn cùng chú tại xã Long Thuận.
Huyện Bến Cầu và Trần Kim Ngọc chú tại ấp Tân Thới 2, xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Tây Ninh tiến hành khởi tố vụ án và bắt tạm giam.
Tổng số tăng vật cơ quan công an tạm giữ trước đó gồm 54 kg vàng thỏi, 2 kg vàng nữ trang, 84 chỉ vàng và 1,2 tỷ đồng.
Do ba đối tượng Đào Mạnh Cường, Trần Thị Ánh Loan, Trần Châu Chánh Trực vận chuyển và cất giấu.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Tuấn tại ngã Tắc, xã Long Thuận, huyện Bến Cầu.
Bước đầu làm việc, xác định ba đối tượng Hiếu, Ngọc và Tuấn móc nối với người Campuchia chưa rõ lai lịch.
Mua vàng tại Campuchia với số lượng lớn mà giá rẻ hơn ở Việt Nam.
Sau đó thuê người vận chuyển đến khu vực biên giới để Hiếu, Ngọc Tuấn mang về đổi vàng đem đến tp Hcm tiêu thụ.
Thưa quý vị, càng về những ngày cuối năm, tình hình vận chuyển hàng cấm trên khu vực biên giới của tỉnh Bình Phước.
Càng có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là hoạt động vận chuyển pháo nổ.
Trước tình hình trên, thì Công an tỉnh Bình Phước đã liên tục phát hiện, ngăn chặn, bắt giữ nhiều vụ vận chuyển pháo nổ vào nội địa.
Phạm Thanh Vinh, Hồ Hạnh, Trần Xuân Hùng, Nguyễn Thành Hợp cùng chú xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an tỉnh Bình Phước bắt giữ cùng 400 kg pháo trên chiếc xe bán tải khi đang lưu thông trên địa bàn thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Các đối tượng khai nhận đã mua số pháo trên tại tỉnh Bình Phước, vận chuyển về tỉnh Đồng Nai tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Chỉ tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến thời điểm này, riêng công an huyện biên giới Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đã phát hiện 22 vụ.
Đối tượng buôn bán vận chuyển hàng cấm, đã khởi tố 15 vụ, 22 bị can về tội buôn bán vận chuyển hàng cấm.
Chủ yếu là pháo nổ, thuốc lá ngoại, bắt tạm giam 9 đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Theo thông lệ hàng năm thì cái dịp Tết là các đối tượng lợi dụng cái địa bàn biên giới để hoạt động tội phạm.
Công an huyện đã chủ động triển khai tất cả các biện pháp nghiệp vụ đối với công an các xã.
Cũng như các đội nghiệp vụ, công tác nắm tình hình cũng như là nắm các đối tượng trọng điểm.
Trong các loại đối tượng, đặc biệt là các đối tượng lợi dụng cái địa bàn biên giới.
Để hoạt động tội phạm.
Công an huyện Bù Đốp đã thu giữ gần 1 tấn pháo, 3.690 bao thuốc lá ngoại, 120 lít thuốc diệt cỏ.
Tạm giữ 7 xe ô tô, 14 xe mô tô các loại.
Hầu hết xe ô tô bị bắt đều là xe các đối tượng thuê mướn đi chở hàng.
Đây là chiêu bài của các đối tượng để tránh việc bị tịch thu phương tiện khi vận chuyển hàng cấm.
Bị các cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ. Các đối tượng này là chủ yếu ở.
Phương khác tới như Bình Dương, Đồng Nai, Lâm Đồng và cũng có một số ít là các đối tượng ở địa phương.
Các đối tượng ở địa phương này trực tiếp đi mua pháo ở bên biên giới Campuchia về Việt Nam.
Sau đó cấu kết với các đối tượng ở các tỉnh khác để mua bán vận chuyển.
Quyết tâm đảm bảo an ninh trật tự, ngăn chặn hiệu quả hoạt động buôn bán hàng cấm.
Để người dân vùng biên đón một mùa xuân bình yên.
Khi màn đêm buông xuống, mọi người đều trở về nhà.
Nhưng các cán bộ chiến sĩ công an lại thầm lặng lên đường, bảo vệ sự bình yên cho các thôn.
Tuyến đường biên cương vì một mùa xuân bình yên.
Tin từ Sở Y tế thành phố Hà Nội, kể từ khi bắt đầu thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đến nay thì toàn thành phố đã triển khai tiêm chủng vaccine là hơn 14,5 triệu mũi tiêm.
Thành phố Hà Nội chỉ còn một điểm phong tỏa.
Các hoạt động phòng chống dịch bệnh COVID-19 như là giám sát nhập cảnh, xét nghiệm.
Tiêm chủng, tổ chức điều trị tại bệnh viện, cơ sở thu dung và hỗ trợ người bệnh điều trị bệnh tại nhà.
Vẫn đang được ngành y tế phối hợp với chính quyền địa phương thực hiện.
Đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có công văn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố.
Về việc xem xét mở cửa rạp chiếu phim từ cuối tháng 1 năm 2020.
Đề xuất mở rạp chiếu phim nhằm đáp ứng nhu cầu hưởng thụ văn hóa nghệ thuật của nhân dân.
Ủng hộ các doanh nghiệp phát hành, phổ biến phim, tháo gỡ khó khăn về tài chính.
Sau gần 2 năm bị ngưng trệ vì Covid-19, đồng thời thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch.
Và phát triển kinh tế, vừa tạo điều kiện cho khán giả toàn quốc được thưởng thức.
Các tác phẩm điện ảnh nhân dịp Tết Nguyên đán năm 2024.
Theo đó, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch ủng hộ việc mở cửa trở lại các rạp chiếu phim.
Tại Hà Nội và các tỉnh thành phố trong cả nước, thời gian đề xuất mở cửa trở lại.
Từ ngày 31 tháng 1 tức ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu.
Đồng thời, yêu cầu đối với rạp chiếu phim là địa bàn kín cần có phương án đảm bảo.
Chống lây nhiễm tại rạp và phối hợp với y tế địa phương cách ly, xử lý ổ dịch.
Nếu có trường hợp xảy ra, khán giả đến xem phim phải được tiêm phòng đầy đủ.
Từ hai mũi vaccine và đảm bảo thực hiện 5K. Ngoài ra phải thực hiện đầy đủ các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín theo hướng dẫn của Bộ Y tế.